Kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 sẽ khai mạc tại Hà Nội.
Cử tri đặt nhiều kỳ vọng, kỳ họp này Quốc hội sẽ có nhiều quyết sách có lợi cho đời sống của người dân.
Đặc biệt cử tri cũng gửi gắm niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và Quốc hội.
Kỳ họp này, Quốc hội dự kiến xem xét thông qua 6 dự án luật, một dự thảo nghị quyết, cho ý kiến 6 dự án luật.
Đồng thời xem xét quyết định các nội dung về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và một số vấn đề quan trọng khác.
Cử tri bày tỏ sự quan tâm và mong muốn các dự án luật sẽ sớm đi vào cuộc sống. Tôi thấy việc Quốc hội đưa ra như thế là hoàn toàn đúng, vì họ đưa ra đấy là có rà soát từ thực tế và làm sao sửa đổi cho hợp với lòng dân, đưa cái pháp luật vào cuộc sống để mọi người dân hiểu.

Đến người dân những điều luật đã được sửa đổi và những bộ luật được ban hành để người dân biết và hiểu biết về pháp luật và thực hiện theo đúng pháp luật.
Bên cạnh đó, cử tri cũng bày tỏ ý kiến về chính sách hỗ trợ của Đảng, Nhà nước với các đối tượng chịu ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Về hỗ trợ Covid vừa rồi nên có chi tiết cụ thể ngay từ đầu, không có.
Chúng tôi đi triển khai rất nhiều đối tượng, trong cái đó chỉ có hỗ trợ có một đối tượng thì vừa mất nhiều thời gian và nhiều người ta hỏi thì triển khai chúng tôi không biết mất nhiều thời gian và trong cái đó lại nhiều ý kiến.
Theo dự kiến, đợt 1 kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 16 sẽ tiến hành họp trực tuyến 8 ngày, đợt 2 họp tập trung 12 ngày.
Quý khán giả có thể tiếp tục cập nhật các thông tin về vấn đề này trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Kỳ họp lần này là kỳ họp đặc biệt quan trọng.
Trong nhiệm kỳ Quốc hội và là kỳ họp mà cử tri cả nước đặt nhiều kỳ vọng vào sự sáng suốt, công tâm của các đại biểu do mình bầu ra.
Và sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân về các ý kiến đóng góp của cử tri thành phố Cần Thơ về kỳ họp lần này.
Đây là một cái đợt sinh hoạt chính trị, cái đợt mà sinh hoạt dân chủ hết sức là quan trọng.
Nó có cái tính là xã hội.
Cho nên đối với tôi là mọi người nên có ý kiến, nên góp cho Đảng nhiều cái ý kiến mà.
Cũng nói thật về những cái hạn chế, nói thật về những cái thành tựu trên tinh thần xây dựng.
Để từ đó là có thể gửi gắm kiến nghị hoặc là hiến kế với Đảng về những cái giải pháp để xây dựng và phát triển đất nước ta ngày một giàu đẹp hơn.
Hy vọng là sẽ có những cái quyết sách hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Thứ nhất là vực dậy.
Sau khi mà chúng ta đã khống chế thành công cái dịch bệnh.
Cơ bản là khống chế thành công.
Và sau đó thì hy vọng là sẽ có những cái quyết sách đúng đắn, những cái chính sách phù hợp.
Và nó làm cho mình có một cái bước bứt phá để bắt kịp xu thế của thế giới.